Thưa quý vị, dự thảo báo cáo chính trị Ban chấp hành Trung ương khóa 12 trình Đại hội 13 nêu rõ.
Nâng cao bản lĩnh, năng lực dự báo của Đảng trong hoạch định đường lối chính sách của Đảng.
Đây vừa là sự kế thừa, phát triển chủ trương, nâng cao năng lực hoạch định đường lối chính sách.
Phù hợp với quy luật khách quan và đặc điểm của Việt Nam ở Đại hội mười hai.
Vừa là đòi hỏi cao hơn, cấp thiết hơn về bản lĩnh, năng lực dự báo của Đảng trong nhiệm kỳ mới.
Trong các giai đoạn lịch sử của cách mạng Việt Nam, nhất là gần 35 năm đổi mới vừa qua.
Đảng ta luôn quan tâm đến việc nhìn nhận, phân tích cục diện thế giới và những tác động của nó.
Từ đó dự liệu những định hướng chính sách phát triển đất nước theo dòng thời cuộc.
Thế giới cũng đang biến chuyển với nhiều sự kiện diễn ra nhanh chóng, bất ổn và khó lường.
Chẳng ai nghĩ rằng thế giới nó lại thay đổi nhanh như vậy. Đấy. Ví dụ chủ nghĩa tức là đa phương thì đang thống trị toàn cầu, thì tự nhiên là chủ nghĩa đơn phương bắt đầu phát hiện. Bây giờ không ai nghĩ rằng thế giới có một cuộc chiến tranh mà hơn các cuộc chiến tranh khác, nó là chiến dịch Covid. Thành ra những cái tình hình thay đổi nhanh chóng, thậm chí hết sức nhanh chóng và khó lường như vậy, thì nó đặt ra những nhà chiến lược.
Phải làm sao mà có được cái bản lĩnh, có được cái trí tuệ để giúp cho Trung ương.
Giúp cho Đảng ta dự báo tình hình cho đúng và chính xác. Có như vậy mới hoạch định được chính sách.
Chuyển dịch quyền lực trên thế giới vẫn tiếp tục.
Cuộc cách mạng khoa học công nghệ kéo theo các cuộc cách mạng trên các lĩnh vực khác và.
Covid-19 được đánh giá là trầm trọng, phức tạp nhất trong nhiều thập kỷ vừa qua.
Chuyển biến nhanh chóng đó không chỉ đòi hỏi ở Đảng năng lực dự báo mà còn cả bản lĩnh, sự kiên định.
Yêu cầu về dự báo nó đòi hỏi phải thực sự khách quan, khoa học và đòi hỏi Đảng phải có bản lĩnh.
Bản lĩnh ở đây là dám làm, quyết làm, phải kiên trì đường lối đúng đắn.
Và đồng thời là chỉ ra được cái khuynh hướng phát triển của sự vật, của hiện tượng.
Của tình hình quốc tế và trong nước.
Để làm gì? Để có thể có những cái sự ứng phó kịp thời, đúng đắn.
Đặc biệt là trong lĩnh vực bảo vệ Tổ quốc thì lại càng đòi hỏi phải có cái dự báo đúng.
Để có thể chủ động bảo vệ Tổ quốc từ sớm, từ xa.
Kinh tế thế giới rơi vào suy thoái và đứng trước nguy cơ khủng hoảng toàn cầu hóa chững lại.
Chuỗi cung ứng được điều chỉnh theo hướng đa dạng hóa, không phụ thuộc vào một thị trường.
Sự trở lại của chủ nghĩa dân tộc, ý thức cao hơn về biên giới quốc gia.
Những vấn đề lớn của thế giới đòi hỏi đất nước cần có đối sách phù hợp.
Để tránh lúng túng bị động, Đảng cần có sự chủ động ngay từ bước tập trung năng lực dự báo. Đòi hỏi phải tập trung được trí tuệ của đại đa số nhân dân, nhất là những nhà trí thức, đặc biệt là cái số mà.
Thức Việt kiều ở nước ngoài, trong đó có rất nhiều những nhà trí thức đầu đàn trên mọi lĩnh vực để phối hợp giữa trí thức đầu đàn ở trong nước với trí thức đầu đàn ở nước ngoài.
Để giúp tham mưu giúp Trung ương.
Chứ chỉ có trí thức ở trong nước của chúng ta cũng không đủ điều kiện.
Để chúng ta nắm bắt được tình hình toàn cầu, đòi hỏi cái đại đoàn kết dân tộc của chúng mình phải mạnh hơn.
Càng hội nhập sâu rộng với thế giới, các nhân tố bên ngoài lại càng gắn kết và tác động đến tình hình trong nước.
Lấy dân làm gốc, khuyến khích sức sáng tạo.
Và trọng dụng nhân tài, phát huy dân chủ, củng cố khối đại đoàn kết toàn dân là những giá trị to lớn và bền vững.
Để nâng cao bản lĩnh, năng lực dự báo của Đảng trong hoạch định đường lối chính sách của Đảng.